Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng Vương Đình Huệ, Trịnh Đình Dũng.
Chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về thúc đẩy phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công năm 2019.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Tại đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Đầu tư công đã đóng góp lớn vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Là các công trình hạ tầng quan trọng. Hiện đầu tư công chiếm tới 10,7% tổng giá trị GDP của cả nước.
Khoảng 32% tổng mức đầu tư toàn xã hội trong năm 2015.
Thế nhưng tình trạng chậm giải ngân trong gần 10 năm qua.
Đã tạo nên nút thắt cổ chai đối với nền kinh tế, gây ra nhiều hệ lụy.
Thủ tướng đã chỉ ra bốn hậu quả lớn, đó là ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế.
Vốn đầu tư công thường là một trong những nguồn lực của các dự án lớn.
Những hạ tầng quan trọng nên khi bị chậm cũng sẽ kéo lùi các dòng vốn đối ứng khác.
Ảnh hưởng đến huy động vốn xã hội.
Ảnh hưởng đến uy tín quốc gia, giảm niềm tin của các nhà đầu tư và nhà tài trợ.
Gây lãng phí, trong khi tiền nằm ở đó mà chính phủ vẫn phải trả thêm chi phí vốn.
Doanh nghiệp và chủ đầu tư sẽ phải chịu chi phí vốn đội lên.
Thủ tướng đề nghị tại hội nghị cần phải làm rõ về những nguyên nhân khách quan.
Chủ quan của tình trạng chậm giải ngân này.
Các ông chí nói là mặt bằng, các ông chí nói thủ tục, các ông chí nói năng lực thi công.
Nhất là các đồng chí thường nói thể chế, v.v.
Nhưng mà tôi xin nói các đồng chí rằng là.
Cả nước chúng ta thì nhiều địa phương, nhiều ngành.
Người ta giải cũng cùng tình trạng như vậy.
Nhưng người ta giải ngân hết sức tốt.
Có nhiều địa phương đạt cao hơn nữa.
Nhưng mà có nhiều ngành địa phương, nhiều địa phương thì chỉ đạo làm sao?
Bám sát cái sự chỉ đạo sáng tạo quyết liệt làm sao.
mà giải ngân chỉ mười mười năm
Chúng ta phải trách nhiệm cái này trước đất nước, trước xã hội.
Chứ không thể nói đổ cho nguyên nhân khách quan không đâu.
có những cái chuyện này
có những cái chuyện này
Trương giải phóng mặt bằng cả năm rưỡi rồi.
Nhưng đến giờ phút này các ông chí vẫn.
Trên tiền không ra khỏi.
Tài khoản để mà ra xã hội rồi.
Thì tôi muốn có nguyên nhân là rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị.
Phải đưa ra những giải pháp mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Thủ tướng sẽ cắt vốn chuyển vốn.
Của những dự án, những địa phương.
Những bộ ngành không giải ngân được.
Để cho các bộ ngành địa phương khác giải ngân.
Có hiệu quả hơn.